Theo thống kê của Trung tâm Hỗ trợ Dịch vụ Việc làm Thanh niên, Trung ương Đoàn Thanh niên.
Hàng năm, trong khoảng 1 triệu học sinh lớp 12 thì chỉ 5 đến 7% có hiểu biết về ngành nghề mà mình đã chọn.
Vì vậy, việc tăng cường tổ chức hoạt động tư vấn cho học sinh như thế này là rất cần thiết.
Để các em có cơ hội tìm hiểu kỹ về ngành nghề, tránh những sai lầm khi đăng ký xét tuyển.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn và trực tiếp yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An.
Khẩn trương nắm bắt tình hình.
Chỉ đạo xử lý kịp thời và báo cáo nhanh về bộ vụ việc phụ huynh hành hung giáo sinh thực tập.
Tại trường mầm non Việt Lào, thành phố Vinh đang gây xôn xao dư luận.
Cụ thể, Cục Nhà giáo và Cán bộ Quản lý Giáo dục yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo Nghệ An.
Tiếp tục báo cáo sau khi có kết luận của cơ quan điều tra, đồng thời cũng nhắc nhở các địa phương khác.
Trong công tác bảo đảm an toàn trường học cho các thầy cô giáo và học sinh.
Theo báo cáo ban đầu, Công an tp Vinh đã triệu tập và tạm giữ phụ huynh học sinh này.
Phục vụ điều tra. Thông tin phụ huynh học sinh bắt cô giáo quỳ xin lỗi không có trong báo cáo của nhà trường.
Sở và Phòng Giáo dục Đào tạo tp Vinh đã thăm hỏi, động viên cô giáo ổn định tình hình.
Hiện tại sức khỏe của cô giáo đã dần ổn định, vụ việc vẫn đang được các cơ quan điều tra làm rõ.
Vừa qua tại công viên Lưu Hữu Phước, thành phố Cần Thơ, Thành đoàn phối hợp cùng Sở Công Thương.
Và công ty điện lực thành phố đã tổ chức các hoạt động tuyên truyền, nâng cao ý thức và vai trò của thanh niên.
Cùng người dân trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu và phát động hưởng ứng giờ trái đất năm 2018 với chủ đề.
Hôm nay tôi sống xanh hơn.
Với thông điệp "Hôm nay tôi sống xanh hơn", Go More Green, chiến dịch giờ trái đất năm 2000.
Nhằm mục đích tiếp tục góp phần tích cực nâng cao nhận thức của người dân trong việc tiết kiệm năng lượng.
Bảo vệ môi trường và các giải pháp ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đồng thời chương trình còn kêu gọi cộng đồng dân cư và các tổ chức hưởng ứng tham gia tắt đèn.
Cùng ngày, tại đường Nguyễn Văn Linh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cũng đã diễn ra lễ phát động trồng cây xanh chống biến đổi khí hậu.
Vừa qua tại quảng trường Nhà hát thành phố Hải Phòng, Ủy ban nhân dân thành phố phối hợp với Hiệp hội Văn hóa Nhật Bản.
Wanukai và Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế tổ chức lễ khai mạc hoạt động giao lưu văn hóa Việt Nam Nhật Bản và triển lãm hoa anh đào.
Sự kiện năm nay có sự tham dự lần đầu của nữ.
Hoàng hoa anh đào và công chúa hoa anh đào tới từ Nhật Bản, cùng với 7.000 cành hoa được chuyển trực tiếp từ Nhật Bản sang.
Cùng với đó là các hoạt động giao lưu văn hóa diễn ra sôi động với các tiết mục nghệ thuật đặc sắc của các nghệ sĩ, diễn viên đến từ đất nước mặt trời mọc.
Và các đoàn nghệ thuật thành phố Cảng làm tô đậm thêm tình hữu nghị, nét đẹp văn hóa đất nước, con người Việt Nam, Nhật Bản.
Trong phần tin quốc tế, Cuba khai trương chợ bán buôn thực phẩm đầu tiên. Công nghệ mới giúp tự động phát hiện vũ khí.
Chuyển sang các thông tin quốc tế, cảnh sát Đức đã bắt giữ ông Carles Puigdemont, cựu thủ hiến vùng tự trị Catalonia thuộc Tây Ban Nha, khi ông này đang lái xe trên đường từ Đan Mạch sang Đức.
Theo một người phát ngôn cảnh sát Đức, ông Puigdemont đã bị cảnh sát tuần tra xa lộ của Đức ở bang Schleswig-Holstein bắt giữ vào lúc 11 giờ 19 phút theo giờ địa phương.
Việc bắt giữ được thực hiện theo một lệnh bắt giữ trên toàn châu Âu.
Người phát ngôn đảng của ông Puigdemont, bà Anna Grabalosa, đã xác nhận thông tin trên.
Bà cho biết ông Puigdemont bị bắt giữ khi đến Đức qua biên giới Đan Mạch.
Bà cũng cho biết ông Puigdemont được đối đãi tốt và tất cả các luật sư của ông đều đã có mặt tại Đức.
Trước đó ngày 22 tháng 3, ông Puigdemont đã có mặt tại Phần Lan.
Song ông đã kịp rời khỏi quốc gia Bắc Âu này trước khi bị cảnh sát bắt giữ.
Ngày 23 tháng 3, Tòa án tối cao Tây Ban Nha đã ra lệnh bắt giữ quốc tế và trên toàn châu Âu đối với cựu thủ hiến Puigdemont.
Cùng bốn thành viên trong bộ máy chính quyền Catalonia đã bị bãi nhiệm, hiện sống lưu vong ở Bỉ.
Để đưa ra xét xử với tội danh nổi loạn, chống chính quyền, mức án có thể lên tới 30 năm tù giam.
Mới đây, khu chợ đầu tiên trong số 6 chợ bán buôn thực phẩm hay còn gọi là Mercabar của Cuba đã chính thức khai trương.
Đây là một trong những nỗ lực để cải thiện thị trường của quốc gia vùng Caribe này.
Các sản phẩm do Mecaber cung cấp gồm nhiều loại hạt đậu, thuốc lá, nước ngọt, bia, đường, muối, bánh kẹo, thịt gà, xúc xích.
Sẽ rẻ hơn 20% so với giá bán lẻ, trừ thịt gà là 30%.
Khách hàng chủ yếu của Milkaba là các hợp tác xã phi.
Nông nghiệp. Ngoài ra, với đủ điều kiện cho phép, những người lao động tư nhân và các cơ sở tự doanh.
Cũng có thể được cấp quyền mua tại chợ bán buôn này.
Việc khu chợ này đưa vào hoạt động mang tới rất nhiều thuận tiện.
Vì mọi người sẽ không còn căng thẳng với việc tìm kiếm nguồn hàng nữa.
Trước đây khi chưa có chợ bán buôn này, các cơ sở tự doanh, đặc biệt là trong lĩnh vực nhà hàng như chúng tôi.
Chỉ có thể tới những cửa hàng mậu dịch vốn luôn khan hiếm hàng.
Để được mua các sản phẩm tại Megaber.
Khách hàng sẽ phải ký hợp đồng với công ty bán buôn thực phẩm phục vụ tiêu dùng xã hội.
Đồng thời được cấp thẻ khách hàng cập nhật và một thẻ từ do ngân hàng đô thị cấp.
Để thực hiện việc thanh toán các đơn hàng.
Hiện tại có 35 hợp tác xã được ký hợp đồng cố định.
Với đề xuất về kế hoạch đối với các sản phẩm sẽ mua hàng tháng.
Thách thức hiện nay là huy động năng lực sản xuất và kinh doanh của các tỉnh.
Nhằm đáp ứng nhu cầu của những khách hàng xem Merkaba là một hình thức cung ứng.
Thuật toán máy tính mới mà một trường đại học ở Tây Ban Nha đang nghiên cứu.
Có thể là một bước đột phá trong ngành an ninh toàn cầu khi mà có thể tự động phát hiện ra vũ khí.
Trong một phát kiến mới, các nhà nghiên cứu thuộc trường Đại học Granada, Tây Ban Nha.
Đã phát minh ra một thuật toán máy tính có thể tự động phát hiện súng và dao trên các nền tảng video.
Hệ thống này được hoạt động dựa trên một trí tuệ nhân tạo.
Và hứa hẹn có thể sử dụng ở những nơi yêu cầu an ninh cao như sân bay, sân vận động hay trung tâm thương mại.
Thiết kế của chúng tôi sẽ phân tích đoạn video ghi lại được từ camera, kể cả trực tuyến hay ngoại tuyến.
Và phát hiện súng lục hay súng ngắn.
Đến khi hệ thống chắc chắn nhận diện được rồi, nó sẽ gửi báo động dưới dạng tiếng động hay thông điệp.
Phát minh này dự báo sẽ rất hữu dụng, đặc biệt trong bối cảnh an ninh thế giới đang ngày càng trở nên phức tạp.
Với việc vận hành hoàn toàn tự động, thuật toán này sẽ không cần đến sự điều hành của con người.
Qua đó hạn chế bớt các yếu tố sai sót hay rủi ro.
Ngoài ra, thuật toán này còn có thể tự học hỏi để giúp hệ thống ngày càng thông minh hơn.
Nhiều công ty an ninh và do thám đã tỏ ra quan tâm tới thuật toán máy tính này.